Trung tâm Hỗ trợ Phát triển Công nghiệp, Cục Công nghiệp thuộc Bộ Công Thương phối hợp với các doanh nghiệp.
Các hiệp hội ngành hàng đã tổ chức hội thảo kết nối doanh nghiệp công nghiệp dệt may, da giày năm 2020.
Năm 2020 chứng kiến những tác động mạnh mẽ của đại dịch COVID-19 đến nền kinh tế và các chuỗi cung ứng toàn cầu.
Sự đứt gãy các chuỗi cung ứng đặt ra yêu cầu tái cấu trúc đối với các tập đoàn đa quốc gia.
Theo hướng tăng tỷ lệ nội địa hóa và phân tán rủi ro.
Những thay đổi này đặt ra cơ hội và thách thức mới, đòi hỏi các doanh nghiệp Việt Nam phải tự chủ.
Và năng động hơn trong việc tìm kiếm cơ hội tham gia vào các chuỗi cung ứng mới hình thành.
Hội thảo được tổ chức nhằm kết nối, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp đầu chuỗi và các tập đoàn đa quốc gia.
Có chiến lược nội địa hóa, tiếp cận các nhà cung ứng sản phẩm công nghiệp hỗ trợ trong nước.
Tạo nền tảng cho các chương trình đầu tư phát triển công nghiệp dệt may, da dày.
Hình thành mạng lưới các nhà sản xuất nhỏ và vừa trong nước.